Trả lời tại họp báo trước kỳ họp sáng ngày 19 tháng 5, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh Trịnh Xuân An cho biết.
Tại kỳ họp 7 khai mạc ngày 20 tháng 5, Quốc hội sẽ xem xét thông qua luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Quá trình thảo luận có hai luồng ý kiến bao gồm ủng hộ cấm tuyệt đối nồng độ cồn và đề nghị quy định ngưỡng cụ thể xử phạt.
Theo ông An, cơ quan soạn thảo là Bộ Công an và cơ quan thẩm tra là Ủy ban Quốc phòng An ninh đã nghiên cứu kỹ ý kiến đại biểu.
Lấy ý kiến chuyên gia tại hội thảo, tọa đàm và trao đổi cụ thể để chính phủ nghiên cứu. Kết quả, phần lớn ý kiến đồng ý cấm tuyệt đối.
Đại diện Ủy ban Quốc phòng An ninh cho biết, Ủy ban cũng đã tham khảo ý kiến của người dân thông qua kênh báo chí.
Ông lấy ví dụ các báo chí đã đưa tin về sự việc này, đã đưa ra rất nhiều luận cứ, luận điểm và được đông đảo độc giả quan tâm.
Chúng tôi đã đọc từng comment để đánh giá kỹ lưỡng vì đây là vấn đề còn ý kiến khác nhau nên ủy ban rất thận trọng đánh giá từng quan điểm.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh khẳng định việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn phù hợp với luật phòng chống tác hại rượu bia và luật an toàn giao thông đường bộ năm 2009.
Luật hiện hành đều quy định cấm tuyệt đối, vì vậy lựa chọn phương án này vừa cơ sở pháp lý, vừa có cơ sở lý luận khoa học đã được đại biểu ủng hộ.
Tranh luận nồng độ cồn bằng không khi lái xe bắt đầu từ kỳ họp Quốc hội cuối năm 2023, khi một số thành viên Ủy ban Quốc phòng An ninh cho rằng cấm tuyệt đối người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn trong máu hoặc hơi thở là quá nghiêm khắc và chưa phù hợp.
Những người này đã đề nghị tham khảo kinh nghiệm quốc tế và quy định nồng độ cồn ở mức phù hợp đối với từng loại phương tiện, đảm bảo tính thống nhất với quy định của Bộ luật hình sự.
Đại biểu Trịnh Minh Bình, chuyên trách đoàn Vĩnh Long, nêu quan điểm hồi tháng 11 năm 2023.
Một người uống ly nước nho ngâm đường sẽ dễ tiêu hóa, nhưng khi lái xe nếu đo nồng độ cồn thì vẫn bị xử phạt. Điều này chưa hợp lý, chưa thuyết phục, dễ gây tranh cãi khi người dân bị thổi nồng độ cồn.
Tại hội nghị đại biểu Quốc hội, hoạt động chuyên trách tháng 3, cuộc tranh luận tiếp tục trên nghị trường.
Trong khi Phó đoàn Hưng Yên Nguyễn Đại Thắng ủng hộ cấm tuyệt đối nồng độ cồn vì tính mạng sức khỏe con người là trên hết. Nhiều đại biểu khác lại đề nghị quy định ngưỡng nồng độ cồn tối thiểu.
Phó Chủ tịch Hội luật gia tỉnh Đồng Tháp Phạm Văn Hòa nói, uống hôm trước thì hôm sau vẫn còn nồng độ cồn, nếu bị cảnh sát giao thông phạt thì vô lý.
Báo cáo Thường vụ Quốc hội mới đây, Ủy ban Quốc phòng và An ninh đề nghị duy trì cấm tuyệt đối nồng độ cồn khi lái xe do nồng độ cồn nội sinh chưa có căn cứ rõ ràng.

Trong văn bản tham gia giải trình một số nội dung mới của dự thảo luật, Bộ Công an cũng đã lưu quan điểm quy định nồng độ cồn bằng không khi điều khiển phương tiện để giúp người lái xe tránh tình trạng bị ép uống rượu.
Hơn nữa, tài xế khi tham gia giao thông phải duy trì sự tỉnh táo và phản xạ nhanh để xử lý tình huống bất ngờ xảy ra.
Nghị định 100/2019 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt nếu lái xe bị xử phạt khi có nồng độ cồn vượt mức không bao gồm.
Mức phạt cao nhất với người đi xe đạp là 400 đồng đến 600 đồng.
Xe máy từ 6 đến 8 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Ô tô 30 bốn mươi triệu đồng, tước giấy phép lái xe 22 hai mươi bốn tháng.
Trước đó, liên quan đến việc Bộ Công an tiếp tục cấm tuyệt đối nồng độ cồn khi lái xe trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh, Phó trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền, điều tra giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Rượu bia có ảnh hưởng rất lớn đến hành vi của con người.
Thượng tá Hồng Minh đưa ra dẫn chứng. Theo thống kê, hơn 43.000 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù ở nước ta.
Thì có đến 22 phạm nhân trước khi phạm tội đã sử dụng rượu bia.
Trong đó hơn 50 vụ án giết người, hiếp dâm, gây dối loạn trật tự công cộng.
Vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ mà người phạm tội trước khi gây án có sử dụng rượu bia.
Hơn 30 các vụ bạo lực gia đình đều liên quan đến việc sử dụng rượu bia.
Thượng tá Hồng Minh cho rằng, từ con số thống kê trên có thể thấy.
Việc kiểm soát nồng độ cồn không chỉ có ý nghĩa đối với người điều khiển phương tiện giao thông mà còn có ý nghĩa rất sâu sắc đối với xã hội.
Vị đại diện của cảnh sát giao thông cho biết thêm, những số liệu liên quan đến tai nạn giao thông mà nguyên nhân do sử dụng rượu bia là rất lớn.
Cụ thể từ năm 2018 đến năm 2023, tổng số nạn nhân bị tai nạn giao thông.
Đến cấp cứu và điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh là hơn 2,7 triệu người, hơn 420 nạn nhân liên quan đến rượu bia.
Trong đó, số nạn nhân bị chấn thương sọ não lên tới 381.000 người, hơn 70.000 người liên quan đến rượu bia.
Thượng tá Hồng Minh lập luận, văn hóa ẩm thực của Việt Nam có rất nhiều đặc thù.
Mọi người hay đổ cho văn hóa khi bất kỳ cuộc vui nào cũng đều lấy rượu bia làm câu chuyện.
Khi bắt đầu uống mà nói uống đến chừng này thì dừng lại vì còn lái xe thì rất khó.
Trong khi uống nhiều thì sẽ không kiểm soát được hành vi.
Thượng tá Hồng Minh khẳng định, Bộ Công an tiếp tục đề xuất giữ phương án cấm tuyệt đối việc tài xế lái xe.
Khi đã sử dụng rượu bia.
Quy định cấm tuyệt đối lái xe khi có nồng độ cồn đã được đưa vào luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Từ giữa năm 2019 và áp dụng cho đến nay.
Từ thời điểm áp dụng đã góp phần hạn chế tai nạn giao thông.
Nhất là tai nạn có liên quan đến việc sử dụng rượu bia.
Đặc biệt, người dân, người tham gia giao thông đã từng bước xây dựng được văn hóa.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ bao gồm có 9 chương 89 điều.
Trong đó khoản 1 điều 9 của luật dự thảo này.
Nghiêm cấm hành vi điều khiển phương tiện giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Theo thông tin của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đưa ra năm 2021.
Thì rượu bia là một trong ba nguyên nhân hàng đầu làm gia tăng tỷ lệ tai nạn giao thông ở Việt Nam.
Ước tính có khoảng 40 vụ tai nạn giao thông và 11 người chết do tai nạn giao thông có liên quan đến rượu bia.
Khi đó, con số này có xu hướng gia tăng.
Trung bình mỗi ngày, cả nước có khoảng 700 người vi phạm nồng độ cồn khi lái xe với những mức độ khác nhau.
Đến năm 2024, tình trạng dù đã được kiểm soát tốt hơn nhưng vẫn còn rất nghiêm trọng.
Thực tế cho thấy chế tài xử phạt đã khá đầy đủ và nghiêm khắc, hoạt động truyền thông cũng rất sâu rộng.
Theo quy định của pháp luật hiện hành, lái xe gây tai nạn khi đã uống rượu bia.
Tùy mức độ có thể bị phạt tù, phạt hành chính ở mức cao và bị tước bằng lái xe.
Theo tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thanh niên, Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam.
Việc xử phạt nghiêm vấn đề nồng độ cồn thời gian qua theo tinh thần nghiêm minh, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cùng với đó, có rất nhiều thông điệp đã được tuyên truyền như.
Đã uống rượu bia thì không lái xe, phía trước tay lái là tính mạng.
Nhưng hậu quả của việc thực hiện thông điệp này đều phụ thuộc vào ý thức của mỗi người.
Trước mỗi cuộc vui, nhiều người vẫn uống rượu bia rồi lái xe mà không quan tâm gì đến các chế tài nghiêm khắc và các thông điệp tuyên truyền này.
Do vậy, một số những giải pháp cơ bản là phải thay đổi văn hóa, thói quen uống rượu bia, đặc biệt là uống rượu bia rồi thì không lái xe.
Việc dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đề xuất cấm tuyệt đối nồng độ cồn với tài xế không phải mới và đây là một trong những giải pháp như thế.
Đồng thời không nên quy định ngưỡng.
Thực tế, nếu quy định ngưỡng, chính người dân sẽ khó trong việc xác định uống bao nhiêu, uống thế nào cho phù hợp với ngưỡng đó.
Chưa kể, việc xử lý của cơ quan chức năng cũng rất khó khăn.
Thêm vào đó, nếu quy định cấm tuyệt đối thì sẽ không uống.
Còn khi có ngưỡng, rất dễ xảy ra trường hợp tài xế bị ép uống theo kiểu một chút lấy may đầu xuân hay một chén không sao đâu.
Rồi một chén sẽ có chén thứ hai, chén thứ ba, khi đó sẽ khó dừng lại và chắc chắn tiềm ẩn nhiều nguy cơ sau vô lăng.
Văn hóa không phải là nhất thành bất biến mà luôn có sự thay đổi phù hợp với bối cảnh xã hội hiện đại.
Văn hóa uống rượu bia cũng tương tự như vậy.
Tuy nhiên, thay đổi văn hóa uống rượu bia có thể làm cả một quá trình dài và phức tạp ở nước ta.
Điều đó đòi hỏi cần phải thực hiện nghiêm khắc và tăng cường các quy định luật pháp liên quan đến việc bán, quảng cáo, tiêu thụ, sử dụng rượu bia.
Trong đó, cần phải bắt đầu việc tăng cường nâng cao nhận thức của cộng đồng về mức độ rủi ro và hậu quả của việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông, cũng như trách nhiệm của cá nhân trong việc này.
Đồng thời, cần phải xây dựng môi trường sống lành mạnh, thúc đẩy lối sống không phụ thuộc vào việc tiêu thụ đồ uống có cồn.
Khi kết hợp tổng thể các biện pháp có thể giúp thay đổi văn hóa uống rượu bia, nhất là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Từ đó làm giảm thiểu những hậu quả tiêu cực, xây dựng cộng đồng, xã hội an toàn, văn minh.
Đến lúc tuyệt đối cấm tài xế uống rượu bia thì không được phép lái xe, khi đó đất nước chúng ta mới bình yên.
Bây giờ thấy ngày nào cũng có tai nạn giao thông và một năm như vậy tính mười mấy ngàn người chết bị thương.